Nhằm hỗ trợ kịp thời những hoàn cảnh khó khăn, người nghèo và người khuyết tật trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Thành đoàn Hội Liên hiệp Thanh niên thành phố Đà Nẵng phối hợp với Trung ương Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam tổ chức chương trình Triệu bữa cơm.
Chương trình dự kiến sẽ kéo dài liên tục trong 2 tuần, phát 78.000 bữa cơm đến các đối tượng, mỗi phần quà trị giá khoảng 300.000 đồng.
Mỗi đoàn phường sẽ huy động khoảng 15 đến 20 đoàn viên, thanh niên để hỗ trợ công tác chuẩn bị, tập hợp, vận chuyển, phân chia nhu yếu phẩm và chuyển đến tận tay người dân.